Anh điều khiển, chở theo em trai là Hoàng Thế Anh đang chạy từ hướng Ea Súp về Buôn Ma Thuột, sẵn có men rượu trong người, Thuần đã phóng xe máy lên trước đầu ô tô, lạng lách đánh võng. Thấy vậy, hai anh em Tuấn Anh và Thế Anh phải dừng xe lại. Hai bên xảy ra cãi vã đánh nhau. Trong lúc hỗn chiến, Hiếu dùng đá ném vỡ kính ô tô. Thế Anh lấy một con dao Thái Lan để trong xe, đâm Thuần trúng vào vùng lưng, khiến Thuần gục ngay tại chỗ và tử vong trên đường đến bệnh viện. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hoàng Thế Anh 13 năm tù giam về tội giết người và bồi thường cho gia đình bị.
Còn bị cáo Hồ Thanh Hiếu bị tuyên phạt 1 năm tù giam về tội cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Để có tiền thuê nhà trọ và chuộc lại chiếc điện thoại cho bạn gái, một nhóm thanh thiếu niên đã lên kế hoạch bắt giữ người đưa về nhà trọ đánh đập để cướp tài sản.
Vụ việc vừa xảy ra tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Trước đó vào khoảng 9 h 45 phút ngày 2 tháng 6, Trần Mẫn Khang đang đi bộ trên cầu Phường Đội thuộc phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Thì bị hai đối tượng là Phan Nguyễn Huỳnh và Nguyễn Hoàng Huy cùng trú tại thành phố Long Xuyên điều khiển xe máy dùng vật nhọn khống chế Khang đưa lên xe trở về nhà trọ.
Thuộc khóm Đồng Thạnh 8, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, với lý do Khang thiếu tiền bạn của chúng.
Khi đến nơi, Huy, Huỳnh cùng Lữ Thanh Thiên, Trần Minh Nhật.
Và Trần Minh Nhật Em liên tục hành hung và trích roi điện buộc Khang phải đưa tiền.
Sau đó, Huỳnh lục xét người Khang lấy được chiếc điện thoại di động rồi đem đi cầm với giá 800.000 đồng. Dạ, người ta thiếu tiền mấy em, người ta kêu em lấy tiền đó đó để trả tiền cái phòng trọ.
Thấy chưa đủ tiền để cả bọn ăn chơi nên các đối tượng lại tiếp tục tra hỏi Khang địa chỉ nhà người thân để xuống lấy thêm tiền nhưng không thành.
Đến 16 giờ cùng ngày, cả nhóm kêu taxi.
Đến chở Khang đến khu dân cư Bắc Hà Hoàng Hổ thuộc phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Tại đây chúng tiếp tục đánh đập Khang và hăm dọa nếu Khang báo công an chúng sẽ giết.
Do hoảng sợ nên khoảng 20 ngày sau khi sự việc xảy ra, bị hại mới đến cơ quan công an trình báo.
thực chất là em hoàn toàn không có thiếu tiền cái đối tượng này
Lúc đầu là em muốn nhờ ông anh em giải quyết thương lượng để lấy lại tài sản.
Rồi sau này em thương lượng xong rồi nó vẫn làm quá bởi em mới lên trình báo cơ quan công an.
Từ khi tiếp nhận thì đã phân loại các đối tượng và đã xác định được cái đối tượng mà trực tiếp bắt cái chỗ mà bị hại đó là ở trên địa bàn phường Mỹ Phước.
Đến thời điểm hiện nay có thể ghi nhận cái số đối tượng này là không nghề nghiệp.
Tụ tập với nhau ở thuê nhà trọ ở.
Và khi mà các đối tượng không có tiền để trả tiền phòng trọ thì bắt đầu mới bàn bạc với nhau để mà bắt nạn nhân về đánh.
Để mà chiếm đoạt tài sản.
Số đối tượng này còn rất nhỏ.
Mà cái đáng nguy hiểm hơn đó là trong số 5 đối tượng thì có 4 đối tượng là nghiện ma túy đá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về các hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Lợi dụng sự phát triển của mạng internet, các đối tượng đã liên tục nghĩ ra các chiêu trò mới.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Mới đây, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa ra lệnh bắt khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Mai Ánh Xuân, sinh năm 1990, trú tại phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Mai Ánh Xuân khai nhận bản thân không có việc làm ổn định.
Nên hàng ngày lên mạng internet tìm kiếm thông tin, số điện thoại cá nhân của những người làm dịch vụ.
Như tư vấn bất động sản, tiêm phòng, làm đẹp.
Sau đó Xuân gọi điện hẹn đến làm dịch vụ tại một địa chỉ mà Xuân giới thiệu là nhà của mình.
Khi những người này đến địa chỉ như đã hẹn, lấy lý do là nhà không có chỗ để xe.
Xuân đề nghị họ đưa phương tiện cho mình để mang đi gửi tại địa chỉ khác gần đó.
Sau đó Xuân phóng xe và chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Với thủ đoạn này, Mai Ánh Xuân đã gây ra 6 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản là xe máy của các bị hại.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm đã thu hồi được 4 chiếc xe máy.
Trao trả lại cho các bị hại, đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.
Còn với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Nguyễn Khắc Điệp.
Chú huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre và Trần Thanh Vũ, chú thành phố Bến Tre.
Đã bị công an thành phố Bến Tre khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, Điệp và Vũ khai nhận do không có tiền tiêu xài.
Nên vào chiều ngày 1 tháng 7 năm 2017, hai đối tượng chở nhau bằng xe máy.
Chạy trên đường Nguyễn Thị Định, khu vực xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre.
với ý định tìm người có tài sản để cướp giật.
Khi đến khu vực gần hồ nước xã Phú Hưng, thấy một người phụ nữ đang ngồi trên xe máy.
Nghe điện thoại di động nên Vũ phóng xe lao tới để Điệp ngồi sau.
Giật điện thoại của người phụ nữ trên rồi tẩu thoát.
Sau đó cả hai đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Qua quá trình điều tra truy xét, đến ngày năm tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Phối hợp với công an thành phố Bến Tre đã xác định Vũ và Điệp là thủ phạm.
Gây ra vụ cướp giật trên nên tiến hành bắt giữ.
Ngoài ra, cả hai còn thừa nhận là thủ phạm gây ra trên 10 vụ cướp giật tài sản khác.
Trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Tội phạm mua bán vận chuyển ma túy với số lượng nhỏ vẫn diễn biến phức tạp.
Với nhiều thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Mới đây, lực lượng công an đã bắt giữ hai vụ tại Hà Tĩnh và Lạng Sơn.
Vào hồi 16 h ngày 5 tháng 7, tại địa bàn xã Đức Long, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Tổ tuần tra công an huyện Đức Thọ đã bắt quả tang đối tượng Trần Khắc Đức.
Trú tại thôn Đại Liên, xã Đức Thanh, đang có hành vi mua bán tàng trữ 398 viên ma túy tổng hợp.
Dạng hồng phiến, đồng thời tạm giữ một xe máy, hơn 4,6 triệu đồng tiền mặt.
Và một điện thoại di động để phục vụ công tác điều tra.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng Trần Khắc Đức khai nhận số hồng phiến được mua từ Lào.
Về là 430 viên, đã tiêu thụ 32 viên và đang tiếp tục sử dụng và bán cho con nghiện trên địa bàn thì bị bắt giữ.
Tại tỉnh Lạng Sơn, Công an huyện Cao Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Trần Thị Kén và Dương Đức Mạnh, trú tại Thái Nguyên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào hồi 15 h 30 phút ngày 29 tháng 6, tại khu vực phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác đã bắt quả tang hai đối tượng trên khi đang vận chuyển ma túy từ Thái Nguyên về Lạng Sơn tiêu thụ.
Tang vật thu giữ là gần 38 gam heroin và hai điện thoại di động.
Bước đầu cơ quan công an xác định Kén là đối tượng chuyên môi giới người mua và người bán ma túy cho Mạnh.
Mạnh là đối tượng thường xuyên mua bán ma túy với các con nghiện tại La Hiên, Võ Nhai, Thái Nguyên nhằm kiếm lời.
Chuyển sang các tin tức khác.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài những ngày qua đã khiến các tỉnh Tây Bắc, trong đó có Lai Châu thiệt hại nhiều về tài sản.
Mưa lũ cũng đã cuốn trôi, làm lật những cây cầu tạm, khiến hàng trăm hộ dân ở một số bản trên địa bàn tỉnh Lai Châu hiện vẫn bị cô lập.
Đặc biệt, mưa lũ còn khiến hai người thiệt mạng do bị lũ cuốn trôi.
Tại bản Nậm Xe, xã biên giới Nậm Xe, huyện Phong Thổ, 88 hộ dân bị cô lập hơn một tuần nay do mưa lũ dâng cao.
Toàn bộ nhu yếu phẩm sinh hoạt đều phải nhờ người dân ở bản mỏ phía bên kia suối cho vào bao tải rồi dùng dây kéo qua.
Mặc dù trước đây bản có cầu treo tạm bắc qua suối, song do cầu xuống cấp không sử dụng được nên đã được dỡ đi để thi công cầu mới.
Tuy nhiên, việc xây dựng chậm tiến độ đã khiến các hộ dân lâm vào cảnh bị cô lập trong mưa lũ.
Tương tự, nước lũ dâng cao làm lật cầu treo tạm vào bản Nà Phát, xã Phúc Than, huyện Than Uyên, khiến hơn 170 hộ dân với hơn 1.000 nhân khẩu bị cô lập tạm thời.
Trong đợt mưa lũ kéo dài từ ngày 27 tháng 6 đến ngày 3 tháng 7, nhiều bản khác trong tỉnh Lai Châu cũng bị cô lập tạm thời vì chưa có cầu hoặc cầu đang thi công dở dang, có cầu tạm nhưng bị nước lũ cuốn trôi.
Còn tại Yên Bái, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên trong những ngày vừa qua, trên địa bàn huyện Mù Cang Chải.
Liên tiếp có mưa vừa, mưa to đến rất to, dẫn đến xảy ra lũ lớn ở các khe suối.
Đặc biệt tại khu vực suối Nậm Kim, mưa lũ đã gây sạt lở đất đá và làm ngập nhiều hoa màu của người dân, ảnh hưởng đến việc thi công các công trình xây dựng và đời sống sinh hoạt.
305 980, do lũ lớn nên hồ thủy điện Khao Mang dâng lên đã làm ngập tuyến đường quốc lộ 32 khoảng trên 100 m và sâu hơn 1 mét.
Sạt lở cũng đã làm ngôi nhà của anh Thảo A Sùng ở bản Sáng.
Nhù, xã Mồ Dề bị cuốn trôi hoàn toàn và cháu Thào Thị Là, 6 tuổi, con anh Sùng tử vong tại chỗ.
Huyện Mù Cang Chải đã thành lập nhiều đoàn công tác đi kiểm tra tình hình thiệt hại để từng bước khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Qua kiểm tra, mưa lũ đã làm ảnh hưởng 189 nhà dân, trên 400 điểm sạt lở, hơn 4.000 m2 hoa màu bị đất đá vùi lấp và nước lũ cuốn trôi, thiệt hại hàng tỷ đồng.
huyện mù cang trải đã thành lập nhiều đoàn công tác để kiểm tra tình hình thiệt hại để từng bước khắc phục hậu quả do mưa lũ cuốn trôi thiệt hại hàng tỷ đồng
huyện mù cang trải đã thành lập nhiều đoàn công tác để kiểm tra tình hình thiệt hại để từng bước khắc phục hậu quả do mưa lũ cuốn trôi thiệt hại hàng tỷ đồng
Do mưa kéo dài nhiều ngày, đất ngấm nước và bở nên nguy cơ sạt lở đất đá rất cao.
Qua kiểm tra thực tế, có 15 hộ gia đình trên địa bàn huyện Mù Cang Chải cần di rời khẩn cấp đến nơi an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện đã yêu cầu các xã thị trấn khẩn trương vận động.
Và di rời các hộ nằm trong khu vực có nguy cơ sạt lở cao đến nơi an toàn.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền người dân không đi làm tại những nơi có độ dốc lớn.
Có nguy cơ sạt lở đất đá, trực ban 24 trên 24 giờ, làm tốt công tác bốn tại chỗ để nhân dân ổn định cuộc sống.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm do Cục Truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, ba đối tượng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác đã phải nhận quyết định truy nã từ ba đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Thanh Hóa. Công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Tuy, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Tiến, xã Thạch Cẩm, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m65, lông mày ngang, sống mũi thẳng, dái tai trúc, mắt đen.
Cũng phạm tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Bá Ngọc, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng Bắc, xã Hải Nhân, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m67, lông mày ngang, sống mũi gồ, dái tay trúc, mắt to và có sẹo chấm ngay sơn căn.
Và đối tượng Đinh Minh Lượng sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại đội 4, xã Xuân Thủy, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Cũng phạm tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và bị công an huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Đối tượng này cao 1m65, da sạm đen, lông mày la liễu, sống mũi thẳng, dái tai trúc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết
Ban ngày trời nắng gián đoạn, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Ở các tỉnh phía đông dãy Hoàng Liên Sơn, từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9, trưa chiều trời hửng nắng.
Xen giữa vào đó là những khoảng nhiều mây.
Tuy nhiên, do tác động của rãnh thấp gây mưa đi qua khu vực này.
Nên mưa rào và rông có thể xảy ra ở bất kỳ thời điểm nào trong ngày.
Gió Nam đến Đông Nam cấp 2, cấp 3, cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Trái với thời tiết có mưa tại các tỉnh ở miền Bắc thì tại khu vực này.
Thời tiết khá ổn định.
Mưa rông có chăng chỉ xảy ra cục bộ ở một vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nên không gây ảnh hưởng đến các hoạt động dân sinh.
Ban ngày trời vẫn khá oi nóng với nền nhiệt cao nhất chạm mức 35 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9.
Mây thay đổi, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Tập trung chủ yếu các tỉnh phía nam khu vực.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi cho người dân nếu có kế hoạch du lịch.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới, do tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực này mưa rông vẫn xảy ra rải rác vào thời điểm chiều tối.
Mưa xuất hiện đều hơn về diện.
Ở các tỉnh phía nam của Tây Nguyên, người dân cũng cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như là tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9, một đợt mưa rông diện rộng sẽ tăng nhiều trở lại trên khu vực.
Cùng với sự tăng về cường độ mưa thì các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như là rông sét và gió giật mạnh.
Cũng xuất hiện với tần suất nhiều hơn.
gió tây nam cấp hai cấp ba nhiệt độ từ hai mươi một đến ba mươi hai độ
Cấp 3, ban ngày trời nắng gián đoạn, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật.